Thời gian qua, phong trào cựu chiến binh giúp nhau giảm nghèo, làm kinh tế giỏi.
Đã được các hội viên hội cựu chiến binh ở tỉnh Quảng Trị tích cực hưởng ứng.
Theo đó, tại các địa phương có 107 doanh nghiệp, 128 hợp tác xã.
Gần 800 mô hình trang trại do hội viên hội cựu chiến binh làm chủ.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân về gương cựu chiến binh giúp nhau.
Làm kinh tế giỏi tại huyện miền núi Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Cách đây 7 năm, gia đình cựu chiến binh Trần Đức Kỳ ở thôn Hòa Thành.
Xã Tân Hợp, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị là một trong những hộ nghèo của địa phương.
Năm 2011, được sự hỗ trợ nguồn vốn vay 80 triệu đồng từ Hội Cựu chiến binh huyện.
Cùng với đất đai có sẵn, ông Kỳ đã bỏ công sức để đầu tư phát triển kinh tế.
Sau nhiều năm nỗ lực học hỏi kiến thức khoa học kỹ thuật cũng như kinh nghiệm sản xuất.
Đến nay, gia đình ông phát triển được đàn dê 80 con.
Và hơn 1,5 hectare cà phê, cho thu nhập ổn định hơn 150 triệu đồng mỗi năm.
Sau khi đã trừ chi phí.
Gia đình tôi thì nằm trong diện khó khăn ở trong thôn.
Nhưng được sự giúp đỡ của chính quyền địa phương, vừa là cựu chiến binh huyện xã.
Cho vay một số vốn tái mở rộng sản xuất.
Vừa vay để mua sắm các cái thiết bị.
Hai nữa là mua bò, mua dê chăn nuôi.
Mở rộng thêm để thu nhập thêm kinh tế cho gia đình, cho con, cho cháu.
Nó học hành đến nơi đến chốn.
Trong thời gian qua, để hỗ trợ hội viên phát triển kinh tế, Hội Cựu chiến binh huyện Hướng Hóa.
Đã khai thác nguồn vốn từ Ngân hàng Chính sách Xã hội với tổng số tiền hơn 44 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, hội cũng đã chủ động phối hợp với các ban, ngành, đoàn thể trong huyện.
Để tổ chức các lớp chuyển giao khoa học kỹ thuật về trồng trọt, chăn nuôi.
Chú trọng triển khai xây dựng và nhân rộng các mô hình sản xuất, kinh doanh đem lại hiệu quả cao.
Đến nay, Hội Cựu chiến binh huyện Hướng Hóa có 193 trang trại tổng hợp.
Hội viên có các loại hình kinh doanh dịch vụ, 23 hội viên thành lập công ty.
Bình quân mỗi trang trại, công ty có mức thu nhập bình quân từ 100 triệu đồng đến hơn 2 tỷ đồng.
Để thực hiện mục tiêu phát triển kinh tế đề ra trong thời gian tới.
Huyện động viên toàn thể hội cựu chiến binh tích cực phát triển nền kinh tế đa chiều.
Tiếp cận các cái nguồn vốn để thực hiện phát triển hội viên.
Trong quá trình sản xuất thực hiện tốt cái chữ tín làm trọng, đó là sản xuất hàng hóa.
Cải tiến mẫu mã, nâng cao chất lượng, cạnh tranh thị trường, đứng vững trên thị trường.
Và động viên hội cựu chiến binh giúp đỡ nhau làm giàu hợp xứng đáng, góp phần phát triển kinh tế địa phương.
Từ phong trào cựu chiến binh giúp nhau giảm nghèo, làm kinh tế giỏi đã khơi dậy sự đoàn kết.
Gắn bó tình đồng chí, đồng đội.
Phong trào thi đua cũng là đòn bẩy, động lực để cán bộ hội viên cựu chiến binh phấn đấu.
Nêu cao vai trò tiền phong gương mẫu, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Xứng danh là người lính Cụ Hồ trong giai đoạn mới.